Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự của truyền hình Nhân dân.
Bản tin trưa ngày 20 tháng 9 có những nội dung chính sau đây.
bản tin trưa ngày hai mươi tháng chín có những nội dung chính sau đây
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Hàn Quốc kêu gọi chấm dứt 70 năm thù địch giữa hai miền Triều Tiên.
EU họp thượng đỉnh không chính thức bàn về Brexit và vấn đề di cư.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp thứ nhất Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử.
Nhằm đánh giá lại những mặt được và chưa được trong thời gian qua và bàn một số việc triển khai trong thời gian tới một cách mạnh mẽ.

Đã ra mắt gồm 10 thành viên chính phủ. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc là chủ tịch Ủy ban.
Theo đánh giá xếp hạng về chính phủ điện tử của các nước thì Việt Nam xếp thứ 88 trên 193 quốc gia về chính phủ điện tử.
Thủ tướng nhận định đây là thứ hạng còn thấp, vì vậy cần phải quyết tâm hơn nữa về xây dựng chính phủ điện tử tại Việt Nam. Chúng ta nêu cụ thể những cái rào cản, những cái vướng mắc cần được tập.

Thủ tướng yêu cầu cần đề xuất chỉ tiêu đạt được trong từng giai đoạn, xem xét các chỉ tiêu đó đã phù hợp chưa, cần điều chỉnh hay đặt ra các chỉ tiêu xác định. Chúng ta cần khung kiến trúc chính phủ điện tử như thế nào?
Thắng cảnh quần thể Hương Sơn, Chùa Hương. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á lần thứ 14, ASOSAI 14 đã tổ chức hội nghị chuyên đề lần thứ 7 với chủ đề Kiểm toán môi trường vì sự phát triển bền vững.
Các cơ quan kiểm toán nhà nước cùng quan tâm.
Với mục đích tái cấu trúc nền tài chính quốc gia hướng đến phát triển nhanh, toàn diện và bền vững, sáng 20 tháng 9 tại Hà Nội, Diễn đàn Tài chính Việt Nam 2018 đã được Bộ Tài chính tổ chức với sự tham gia của hơn 300 đại biểu đến từ các tổ chức quốc tế và các bộ ban ngành liên quan. Đây là diễn đàn thường niên do Bộ Tài chính tổ chức từ năm 2000.
Với chủ đề Tái cấu trúc nền tài chính quốc gia hướng đến phát triển nhanh, toàn diện và bền vững của Việt Nam. Diễn đàn Tài chính Việt Nam 2018 được thực hiện với sự hỗ trợ của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ thông qua dự án Quản trị Nhà nước, Liên minh châu Âu EU thông qua dự án hiện đại hóa tài chính công.
Với 4 phiên thảo luận, diễn đàn nhằm tập hợp trí tuệ của các chuyên gia, các nhà khoa học, các nhà quản lý, các chủ thể, khách thể, thụ hưởng và chịu tác động của các chính sách có liên quan.
Để cùng thảo luận, chia sẻ các nghiên cứu, các quan điểm để hình thành một hệ thống các luận cứ khoa học cho việc đề xuất, kiến nghị về tái cấu trúc nền tài chính quốc gia hướng đến phát triển nhanh, toàn diện và bền vững.
Thành công của Diễn đàn Tài chính Việt Nam năm 2018 sẽ là động lực quan trọng để Bộ Tài chính tổ chức diễn đàn tài chính trong các năm tiếp theo, mở rộng không gian khoa học của ngành tài chính, tạo tiền đề cho.
Những sáng kiến đối với các vấn đề về kinh tế tài chính đang được quan tâm.
Thời gian chạy thử tàu trung bình sẽ kéo dài từ 3 đến 6 tháng.
Mặc dù chưa đưa ra thời điểm chính thức chạy tàu khai thác thương mại, nhưng lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu.
Phải hoàn thành toàn bộ dự án trong quý 1 năm 2000.
Cụ thể, trong hôm nay, Tổng thầu Trung Quốc vận hành thử 5 đoàn tàu chạy liên tục dọc trên chính tuyến ở cả hai chiều để căn chỉnh trên toàn bộ hệ thống.
Mỗi đoàn tàu chạy cách nhau 10 đến 12 phút và vận hành qua hệ thống điều khiển tự động.
Trong ngày chạy thử đầu tiên có sự tham gia của Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông.
Trưởng ban quản lý dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông Vũ Hồng Phương, tổng thầu Trung Quốc và các phóng viên báo đài đến đưa tin về sự kiện này.
Những người tham dự đã dành 30 phút để đi trên hành trình dài 13,1 km từ ga Yên Nghĩa Hà Đông đến ga Cát Linh.
Đến mỗi ga dừng lại một phút và chỉ được xuống tham quan ba ga Yên Nghĩa, Văn Quán, Cát Linh trong lần vận hành thử này.
Trong thời gian đầu, công tác vận hành thử nghiệm toàn bộ do nhân sự của tổng thầu Trung Quốc thực hiện.
Quá trình vận hành thử dự án được thực hiện theo chu trình từ đơn giản đến phức tạp.
Hoạt động và kết quả vận hành thử có sự giám sát đánh giá của liên danh tư vấn độc lập APA Certifier Check.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Cao Bằng về tình hình phát triển giao thông vận tải tại địa phương.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đề nghị ưu tiên đưa dự án đầu tư nâng cấp quốc lộ 34.
Vào danh sách ưu tiên trong quy hoạch trung hạn về giao thông vận tải.
Các cơ quan phối hợp với địa phương ra soát các điểm đen, kiểm tra tình trạng mặt đường trên quốc lộ 3 và quốc lộ 4A.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ ưu tiên hỗ trợ cho các tỉnh có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Trong đó có Cao Bằng trong việc bảo trì các tuyến quốc lộ.
Bộ Giao thông Vận tải ủng hộ Cao Bằng triển khai công tác quy hoạch đường cao tốc Đồng Đăng Lạng Sơn.
Trà Lĩnh Cao Bằng khi tỉnh tìm được nhà đầu tư tốt, có đủ tiềm lực.
Đối với việc lập quy hoạch chi tiết sân bay, Bộ trưởng đề nghị tỉnh Cao Bằng xem xét các điều kiện về mặt bằng.
Vị trí, đánh giá số lượng khách đến Cao Bằng.
Trong quá trình đề xuất triển khai các dự án, tỉnh cần chọn một dự án trọng điểm.
Có khả năng tạo ra bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Để kêu gọi đầu tư và hoàn thành theo kế hoạch đề ra.
Sáng nay 20 tháng 9, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức họp báo thông tin về Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12.
nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Theo đó, chủ đề của đại hội sẽ là đổi mới dân chủ, đoàn kết, trách nhiệm.
Tập trung đại diện chăm lo bảo vệ đoàn viên người lao động.
Tham dự đại hội sẽ có 950 đại biểu đại diện cho hơn 10 triệu đoàn viên, công nhân viên chức.

Nâng cao hiệu quả thương lượng, ký kết và thực hiện các thỏa ước lao động tập thể.
Xây dựng tổ chức công đoàn chuyên nghiệp, trách nhiệm, đáp ứng yêu cầu tình hình mới.
Trong khuôn khổ đại hội, ngày 26 tháng 9 sẽ diễn ra diễn đàn Thủ tướng Chính phủ.
Gặp gỡ đại biểu dự Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12 với chủ đề.
Công đoàn Việt Nam đồng hành cùng chính phủ nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia và phát triển bền vững đất nước.
Đây là dịp để các đại biểu bày tỏ nguyện vọng cũng như giải pháp để thực hiện quyết tâm của Công đoàn Việt Nam.
Cùng chính phủ nỗ lực phấn đấu, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12 sẽ diễn ra từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 9 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Tiếp theo chương trình.
Hỗ trợ toàn bộ gia đình bệnh nhi trong vụ hỏa hoạn.
Xung quanh vấn đề xử lý rác thải lòng hồ thủy điện Bản Vẽ.
Thưa quý vị và các bạn, 31 gia đình bệnh nhi bị ảnh hưởng trong vụ hỏa hoạn xảy ra gần Bệnh viện Nhi Trung ương vừa qua.
Đã được hỗ trợ hoàn toàn về ăn ở.
Chiều 19 tháng 9, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã đến thăm các gia đình này.
Theo thống kê từ Bệnh viện Nhi Trung ương, trước đó có khoảng 31 gia đình bệnh nhi đang có con điều trị trong bệnh viện.
Đã thuê trọ tại khu nhà trọ giá rẻ gần bệnh viện nơi xảy ra đám cháy vào tối 17 tháng 9.
Toàn bộ những gia đình này đều có hoàn cảnh khó khăn.
Sau vụ việc xảy ra, Bệnh viện Nhi Trung ương đã đưa toàn bộ những gia đình này ở tạm tại nhà lưu trú cho người nhà người bệnh.
Hỗ trợ toàn bộ tiền ăn ở trong quá trình điều trị cho bệnh nhi.
Bệnh viện cũng đã hỗ trợ kinh phí cho gia đình bệnh nhân và cùng với lại cộng đồng.
Thì tính đến giờ phút này chúng tôi tổng hợp lại thì được sự quan tâm của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đồng chí Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến cũng đã về thăm và cũng có hỗ trợ cho các gia đình bệnh nhân cùng với bệnh viện và cộng đồng.
Thì chúng tôi thống kê lại thì mỗi gia đình trung bình được khoảng trên 10 triệu đồng.
Chiều 19 tháng 9, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cũng đã thăm hỏi các gia đình bị ảnh hưởng trong vụ cháy vừa qua.
Trao quà trung thu cho toàn bộ bệnh nhi và hỗ trợ một phần cho 31 gia đình trên.
Bộ trưởng cũng chia sẻ và đề nghị Bệnh viện Nhi Trung ương sẽ xây dựng thêm khu lưu trú nằm trong khuôn viên bệnh viện.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Thọ vừa tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 21 ngày 26 tháng 3 năm 2008 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng chống và kiểm soát ma túy trong tình hình mới.
Sau khi chỉ thị 21 được ban hành, 100% các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Các cấp tỉnh Phú Thọ đã tổ chức quán triệt, chỉ đạo kịp thời, nghiêm túc nên đã tạo được sự chuyển biến.
Về nhận thức, trách nhiệm, huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Trong phòng chống và kiểm soát ma túy, công tác phòng ngừa, đấu tranh được tập trung chỉ đạo quyết liệt.
Trong 10 năm đã tổ chức 25 đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm về ma túy, xác lập đấu tranh 126 chuyên án.
Triệt phá nhiều đường dây, ổ nhóm tội phạm ma túy lớn hoạt động liên tỉnh, trong đó triệt phá thành công.
Hai chuyên án lớn về vận chuyển ma túy từ Sơn La qua địa bàn tỉnh Phú Thọ và đường dây thẩm lậu ma túy.
Vào trại giam Tân Lập, Bộ Công an, công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật, cai nghiện, chữa trị phục hồi.
Cho người nghiện ma túy, nhân rộng các mô hình điển hình được quan tâm thực hiện.
Ngày 19 tháng 9, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với Cục Phòng chống ma túy.
Tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển bia Heineken.
Có số lượng lớn. Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng bộ đội biên phòng kiểm tra xe ô tô tải.
Do lái xe Lê Bá Trọng sinh năm 1971 điều khiển, phát hiện trên xe chở 300 két bia hiệu Heineken.
Tại cơ quan điều tra, Trọng khai nhận số bia Heineken trên được nhập từ Thái Lan về và không.
Rõ nguồn gốc xuất xứ, Trọng chỉ trở thuê cho một số người không rõ danh tính đưa từ thị trấn.
Lao Bảo về thành phố Đông Hà bán kiếm lời. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Triển khai đề án phát triển sản xuất trong chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2016-2020, từ cuối tháng 5 năm 2018, tỉnh Yên Bái đã phê duyệt danh mục 62 dự án phát triển.
Sản xuất liên kết theo chuỗi giá trị, gắn sản xuất với tiêu thụ sản phẩm, thực hiện chương trình.
Mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới. Tuy nhiên, sau gần 4 tháng triển khai vẫn còn gặp.
Những khó khăn.
Vướng mắc, thậm chí còn nhiều dự án vẫn chưa xác định được đơn vị chủ trì thực hiện.
Đến thời điểm hiện tại, 62 dự án liên kết được phê duyệt và triển khai trên địa bàn 9 huyện.
Thị xã, thành phố. Tuy nhiên, theo đánh giá đến nay vẫn còn 35 trên 62 dự án chưa xác định được.
Đơn vị, doanh nghiệp, cá nhân thực hiện chủ trì dự án. Trong đó có những địa phương hiện chỉ có.
Một hoặc hai, thậm chí là chưa có dự án nào được triển khai. Qua thống kê, hiện mới có 21 dự án.
Hoàn thành việc xác định đơn vị chủ trì dự án và trình Ủy ban nhân dân huyện, thị, thành phố và.
Các ngành chức năng thẩm định. Nguyên nhân chậm triển khai các dự án còn lại là do có những địa phương.
Chọn nhiều dự án cùng lúc. Việc triển khai thực hiện nguồn vốn hỗ trợ phát triển sản xuất liên kết.
Theo chuỗi giá trị với trình tự, thủ tục chặt chẽ và khá phức tạp nên các địa phương triển khai còn.
Nhiều lúng túng, khó lựa chọn đơn vị chủ trì, khó khăn trong liên kết, khó xác định đầu ra cho sản phẩm.
Một số dự án liên kết cần có nguồn lực đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng lớn. Ngoài ra.
Do vị trí địa lý xa, đội chi phí sản xuất, tiêu thụ hoặc cạnh tranh thị trường khó nên doanh.
Nghiệp không mặn mà tham gia chuỗi liên kết sản xuất. Cơn bão số 4 kèm theo mưa lũ vừa qua với.
Lượng nước lớn kèm theo đó là rác thải gỗ các loại đã đổ xuống khu vực lòng hồ thủy điện Bản.
Vẽ tại xã Yên Na, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, gây khó khăn cho việc đi lại và tiềm ẩn.
Nguy cơ tai nạn cho người lưu thông trên hồ thủy điện Bản Vẽ và nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Trước tình hình đó, công ty thủy điện Bản Vẽ đã huy động các loại thiết bị máy móc tập trung.
Để dọn rác, khơi thông dòng chảy, trả lại môi trường trong sạch cho lòng hồ.
Hồ thủy điện Bản Vẽ có diện tích 45 km vuông, nằm trong khu vực của 7 xã của hai huyện Kỳ Sơn.
Và Tương Dương, tỉnh Nghệ An. Dung tích hồ là 1,8 tỷ mét khối nước. Chính thức đi vào hoạt động từ năm 2000.

Lũ lớn liên tiếp vào cuối tháng 8 đầu tháng 9 vừa qua khiến rác theo nguồn nước từ thượng.
Nguồn đổ về đập thủy điện Bản Vẽ. Để bảo đảm đi lại cho người dân và an toàn môi trường lòng hồ.
Từ ngày 15 tháng 9, công ty Thủy điện Bản Vẽ đã thuê hai đơn vị thực hiện dọn rác trên lòng hồ.
Việc thu dọn rác diễn ra từ 10 đến 12 tiếng mỗi ngày dưới sự giám sát chặt chẽ của công ty thủy điện.
Bản vẽ. Trung bình cứ 15 phút sẽ có một chuyến xe tải chở khoảng 7 khối rác về bãi tập kết.
Tới ngày 19 tháng 9, thuyền bè của người dân đã có thể bắt đầu di chuyển trở lại trên hồ Bản Vẽ.
Dự kiến đơn vị sẽ huy động thêm máy cẩu, máy tời, xe tải để nhanh chóng hoàn thành công việc trong.
Khoảng 20 đến 30 ngày tới, nếu không phát sinh thêm lượng rác về hồ, với mức kinh phí dự kiến là hơn.
tỷ đồng trích từ nguồn sản xuất kinh doanh của nhà máy.
Tại thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Hội đồng Lý luận phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương vừa tổ chức hội nghị tập huấn.
Tiếp tục triển khai nhiệm vụ từng bước xây dựng hệ thống lý luận văn nghệ Việt Nam cho cán bộ văn hóa.
Văn học nghệ thuật, báo chí, truyền thông các địa phương, đơn vị khu vực phía Nam.
Trong 4 ngày tham dự hội nghị, các đại biểu được nghe giới thiệu các chuyên đề, đường lối phát triển.
Văn hóa văn nghệ của Đảng trong thời kỳ đổi mới, định hướng vào những nội dung cơ bản của lý luận.
Văn học nghệ thuật Việt Nam, quan điểm của Marx, Engels, Lenin và Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật.
Đấu tranh tư tưởng trong lĩnh vực văn học, nghệ thuật và vấn đề tiếp nhận.
Vận dụng các lý thuyết nghệ thuật nước ngoài vào Việt Nam hiện nay.
Cùng với 16 hội nghị tổ chức trước đó, hội nghị lần này đặt mục tiêu nâng cao trình độ hiểu biết.
Về một số vấn đề cơ bản, quan trọng của lý luận văn học nghệ thuật, định hướng triển khai xây dựng.
Hệ thống lý luận văn nghệ Việt Nam giúp học viên nắm vững quan điểm, đường lối phát triển văn học.
Nghệ thuật của Đảng, Nhà nước, thực tiễn đời sống văn học, nghệ thuật nói chung và tình hình lý luận.
Phê bình văn học nghệ thuật, nâng cao khả năng xử lý các vấn đề nảy sinh trong thực tiễn đời sống văn học nghệ thuật.
Thưa quý vị và các bạn, tối qua 19 tháng 9, hàng trăm trẻ em xã Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ.
Thành phố Hà Nội, nơi mà đợt bão vừa qua bị thiệt hại nặng nề do mưa lũ úng ngập, đã được đón một đêm Trung thu sớm vô cùng ý nghĩa.
Buổi đêm hội trăng rằm do Thành đoàn thành phố Hà Nội phối hợp với Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ tổ chức.
Cho gần 1.000 em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn tại xã Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Đến với đêm hội, các em ngoài được xem múa lân sư, múa rồng còn được cùng nhau vui chơi, phá cỗ Trung thu.
Được nghe về truyền thống Tết Trung thu và được gặp gỡ chị Hằng, chú Cuội.
Có thể khẳng định rằng là mỗi một dịp Tết Trung thu là để các cấp ủy Đảng, chính quyền và các tổ chức chính trị xã hội.
Quan tâm đến các em thiếu nhi để các em có những cái ngày thực sự là vui tươi, hạnh phúc để chuẩn bị cho một năm học mới.
Và ngày hôm nay thì Thành đoàn Hà Nội chọn một cái xã mà đã trải qua một thời gian rất là khó khăn.
Đó là tháng 7.
Vừa rồi thì đã xảy ra cái việc lũ lụt, để thông qua đó để các em có nhiều cái được cái động viên.
Và đặc biệt là đón Tết Trung thu vui tươi, phấn khởi sau khi mà trải qua những cái ngày rất là vất vả.
Bên cạnh việc tổ chức một buổi đêm hội vui chơi cho trẻ em, cũng trong đêm hội trăng rằm.
Thành đoàn thành phố Hà Nội cùng với Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ đã có 200 phần quà.
Và suất học bổng dành tặng cho các em.
Có hoàn cảnh khó khăn, bị khuyết tật trên địa bàn xã.
Về cái lê thì chúng tôi cũng thực sự hết sức xúc động.
Bởi vì là giữa cái hoàn cảnh khó khăn cũng như là cái trẻ em khuyết tật.
Mà được sự quan tâm đặc biệt của các cấp lãnh đạo, đặc biệt ở thành phố.
Đến giữa huyện và đến xã và ban ngành đoàn thể quan tâm đến các trẻ em khuyết tật.
Mà có một món quà cho các em trong ngày hội Trung thu thế này, chúng tôi hết sức xúc động.
Em cảm thấy rất là vui và xúc động. Em rất là cảm ơn các mọi người đã quan tâm đến chúng em.
Đây là một trong chuỗi những hoạt động được Thành đoàn thành phố Hà Nội tổ chức.
Nhằm hướng tới đem lại niềm vui cho các em nhỏ, đặc biệt là các em nhỏ điều kiện.
Hoàn cảnh khó khăn có được một ngày Tết Trung thu vui vẻ, hạnh phúc.
Trong phần tin quốc tế.
Tổng thống Hàn Quốc kêu gọi chấm dứt 70 năm thù địch giữa hai miền Triều Tiên.
EU họp thượng đỉnh không chính thức bàn về Brexit và vấn đề di cư.
Hôm qua tại sân vận động Mayday ở thủ đô Bình Nhưỡng của Triều Tiên.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã kêu gọi hai miền Triều Tiên nỗ lực để chấm dứt 70 năm thù địch.
Vạch ra một lộ trình hòa bình mới.
Đây là lần đầu tiên một nhà lãnh đạo Hàn Quốc phát biểu trước nhân dân.

Phát biểu tại sân vận động Mayday ở thủ đô Bình Nhưỡng của Triều Tiên.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in nhấn mạnh hai bên cần chấm dứt hoàn toàn 70 năm thù địch trước đây.
Và có bước đi lớn hướng tới hòa bình để trở thành một dân tộc.
Tổng thống Hàn Quốc khẳng định ông sẽ cùng nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tạo nên một tổ quốc mới.
với dân số là 80 triệu người ở hai miền Triều Tiên.
Trước đó cùng ngày, nhà lãnh đạo Triều Tiên và Tổng thống Hàn Quốc đã ký tuyên bố chung tháng 9.
Kết thúc hội nghị thượng đỉnh liên triều lần thứ ba giữa hai nhà lãnh đạo.
Nhằm đưa quan hệ liên triều lên tầm cao mới với một loạt thỏa thuận quan trọng.
Bình Nhưỡng cam kết sẽ đóng cửa vĩnh viễn bãi thử tên lửa Dongchang-ri và cơ sở hạt nhân Yongbyon.
Đây là một quyết định cho thấy Triều Tiên đang nỗ lực hướng tới phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Hôm qua, các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU đã nhóm họp tại thành phố Salzburg của Áo.
Để tháo ngòi nổ cho những căng thẳng về vấn đề người di cư và thiết lập các cuộc đàm phán.
Sau cùng cho một thỏa thuận về việc Anh rời khỏi EU, hay còn gọi là Brexit.
Hội nghị thượng đỉnh không chính thức lần này của EU là sự khởi đầu cho loạt ba hội nghị thượng đỉnh.
Sẽ được tiến hành trong 3 tháng kế tiếp để hoàn tất những thủ tục Brexit.
Theo kế hoạch tại hội nghị, Thủ tướng Anh Theresa May.
Sẽ thông báo về thực trạng các cuộc đàm phán Brexit.
Các nhà lãnh đạo EU sẽ tiếp tục bàn thảo về những trở ngại trong tiến trình đàm phán.
Cũng như một tuyên bố về mối quan hệ tương lai giữa EU và Anh.
EU đang phải đối mặt với sức ép trong vài tuần tới phải hoàn tất một thỏa thuận Brexit.
Và một kế hoạch chuẩn bị cho mối quan hệ trong tương lai giữa hai bên.
Nhằm tránh trường hợp Anh ra đi trong sự hỗn loạn vào tháng 3 năm 2019.
Hiện hai bên đã nhất trí được 80% nội dung thỏa thuận Brexit.
Về vấn đề người di cư, hội nghị cũng sẽ tìm cách làm giảm căng thẳng giữa các nước thành viên.
Cũng như đưa ra giải pháp toàn diện cho vấn đề này sau khi Italy nhiều lần từ chối các tàu cứu hộ.
Chở hàng trăm người di cư. Đến nay, những người di cư đã được đưa tới các quốc gia thành viên.
Dựa trên một thỏa thuận đặc biệt.
Trung tâm nghiên cứu Pew vừa công bố kết quả một cuộc khảo sát cho thấy đa số người dân châu Âu.
Đều ủng hộ tiếp nhận người tị nạn, dù có nhiều ý kiến phản đối cách thức Liên minh châu Âu EU.
Giải quyết dòng người di cư đổ về ở mức kỷ lục cách đây 3 năm.
Theo kết quả của khảo sát, 80% người trưởng thành tại Tây Ban Nha, Hà Lan, Đức và Thụy Điển.
Đều tán thành việc đón nhận người tị nạn đang chạy trốn khỏi bạo lực và chiến tranh.
Tỷ lệ ủng hộ trên 70% cũng được ghi nhận tại Pháp và Anh, ngay cả tại Hy Lạp và Italy.
Hai cửa ngõ người di cư đổ về châu Âu, đa số những người được hỏi cũng ủng hộ lập trường này.
Ba Lan và Hungary là hai quốc gia có mức ủng hộ thấp nhất, lần lượt là 49% và 32%.
Cuộc khảo sát cũng cho thấy nhiều người châu Âu không đồng tình với cách thức EU xử lý dòng người di cư.
Cụ thể, tỷ lệ này tại Hy Lạp, Italy lần lượt là 92% và 78%, trong khi Đức và Anh cùng ghi nhận mức 66.
Cuộc khủng hoảng người di cư năm 2015 đã gây nên sự chia rẽ sâu sắc trong lòng EU.
Khi các quốc gia ở tuyến đầu như Italy và Hy Lạp bức xúc trước việc các nước Đông Âu.
Từ chối tiếp nhận người tị nạn, trong khi Thụy Điển và Đức lại nhận về số người quá lớn.
Mỹ vừa cho biết.
Washington đang tìm cách đàm phán một hiệp định với Iran có thể bao trùm cả chương trình hạt nhân và tên lửa đạn đạo của nước này.
Phát biểu tại Viện Hudson, đặc phái viên Mỹ về Iran Brian Hook cho biết.
Thỏa thuận mới mà Mỹ hy vọng có thể ký với Iran có thể không phải là một thỏa thuận riêng giữa hai chính phủ như trước.
Mà Washington đang tìm kiếm một hiệp ước.
Ông cho biết giới lãnh đạo Iran không quan tâm đến đối thoại dù Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã tuyên bố sẵn sàng gặp giới chức Tehran.
Hơn một năm sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump lên nắm quyền.
Tháng 5 vừa qua, Mỹ đã rút khỏi thỏa thuận hạt nhân lịch sử mang tên Kế hoạch Hành động chung toàn diện.
JCPOA, đồng thời áp đặt các biện pháp trừng phạt Tehran.
Hiện các bên còn lại cùng với Iran đang nỗ lực cứu vãn thỏa thuận này.
Trong thời gian qua, châu Âu đã thể hiện thiện chí và xúc tiến một loạt biện pháp nhằm đáp ứng yêu cầu từ Tehran.
Hồi tháng 8 vừa qua, Liên minh châu Âu EU đã quyết định viện trợ cho Iran 21 triệu đô la Mỹ.
Để bù đắp tác động từ lệnh trừng phạt của Mỹ, một phần trong khuôn khổ các nỗ lực nhằm cứu vãn thỏa thuận JCPOA.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.